Thực tế này đã gây ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an toàn giao thông đường thủy.
Tại Hà Nội, thời gian qua, các vi phạm liên quan đến phương tiện giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn diễn biến phức tạp.
Điều này gây nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy, nhất là khi miền Bắc đang vào mùa mưa lũ.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các lỗi vi phạm trong lĩnh vực này.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy công an Hà Nội bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Thời gian gần đây, các vi phạm liên quan đến phương tiện giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn biến phức tạp.
Do vậy, những buổi tuần tra kiểm soát như thế này đang được lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội triển khai thường xuyên liên tục.
Phương tiện vận tải thủy này đã có hành vi vi phạm chở quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Qua quan sát của chúng tôi và những người giấy tờ anh cung cấp thì hiện tại bây giờ tàu của anh đang vi phạm thứ nhất là lỗi chở hàng hóa có vạch dấu mớn nước an toàn của phương tiện.
Từ 1/5 đến 1/2 chiều cao mạn khô của phương tiện là cái thứ nhất là chúng tôi quan sát được.
Và qua đây kiểm tra thì chúng tôi là đây là bằng thuyền trưởng, máy trưởng của anh là đã có. Tuy nhiên bản photo này thì chúng tôi tạm chấp nhận.
Và có giấy kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường vẫn còn hiệu lực. Phạt cái vi cảnh là phạm lỗi quá tải thì thôi, mong các đồng chí thôi bây giờ làm ăn nó khó khăn nên nói chung là nó.
Mất an toàn và nguy hiểm đến tàu và tính mạng của con người. Thì thôi bây giờ hôm nay mình lấy hàng quà nó cạn thì mình trong đấy mình không biết thì thôi bây giờ mong cơ quan chức năng cũng thông cảm bỏ qua cho. Các phương tiện vi phạm thì chúng tôi đều xử lý theo đúng Nghị định 132 của Chính phủ.
Còn lại là các trường hợp mà vi phạm nhưng mà chưa đến mức phải xử lý thì chúng tôi tiến hành tuyên truyền nhắc nhở và để họ nâng cao ý thức về việc chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa cũng như là nghị định xử phạt 132 của chính phủ.
Chiếc tàu vận tải thủy này cũng có hành vi vi phạm chở quá tải trọng.
Tuy nhiên, khi bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện thì ai cũng có lý do để bao biện cho lỗi vi phạm.
tuy nhiên khi bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện thì ai cũng có lý do để bao biện cho lỗi vi phạm
Qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng nhận thấy lỗi vi phạm chở quá tải trọng đang diễn ra rất phổ biến.
Ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường thủy nội địa của một số chủ phương tiện, thuyền trưởng chưa cao, chưa có ý thức trong thực hiện pháp luật về an toàn giao thông.
Người điều khiển phương tiện không có chứng chỉ chuyên môn.
Tất cả các yếu tố này khiến nguy cơ mất an toàn giao thông cao, nhất là khi mùa mưa lũ đang cận kề.
Trong khi đó hiện nay, việc xử lý những hành vi vi phạm của các phương tiện thủy vẫn gặp rất nhiều khó khăn.
Vấn đề quá tải từ 1/2 chiều cao mà không phương tiện thì chúng tôi phải tước bằng lái 1 đến 2 tháng.
Nhưng mà khi kiểm tra đến bằng lái thì có một số phương tiện có bằng lái, có một số phương tiện không có bằng lái.
Thì đối với phương tiện không có bằng lái thì bắt buộc chúng tôi lại phải tạm giữ phương tiện.
Khi tạm giữ phương tiện thì bây giờ chúng tôi liên quan đến vấn đề là nó trên tuyến.
Nên vấn đề mùa mưa lũ này tạm giữ cái phương tiện là quá bớn ấy, nó rất nguy hiểm.
Vì là nó giông bão rồi là sóng gió.
Nên khi giữ cái phương tiện quá tải thì nó rất khó khăn cho lực lượng chức năng khi trông coi những cái phương tiện đấy. Thưa quý vị, bây giờ là thời lượng của tiểu mục Có thể bạn quan tâm với rất nhiều những quy định vấn đề mới sẽ được áp dụng thay đổi ngay trong tháng 8 tới đây. Đầu tiên đó là thông tin.
Cập nhật có liên quan đến bảo hiểm xã hội, bắt đầu từ tháng 8 này thì các thông tin về bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm tai nạn lao động sẽ được gửi về cho người dân qua tin nhắn điện thoại. Các tin nhắn về bảo hiểm thất nghiệp, bảo hiểm tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp của tháng trước liền kề.
Và số tiền dự tính phải đóng của tháng hiện tại sẽ được gửi qua tin nhắn điện thoại vào ngày đầu tiên của tháng cho những người dân đóng bảo hiểm.
Ngoài ra, kết quả tiếp nhận dữ liệu điện tử được gửi đến lãnh đạo cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế cũng được gửi qua tin nhắn vào ngày mùng 6 hàng tháng.
Để có được những thông tin này, trước hết người tham gia phải cung cấp số điện thoại cho đơn vị, đại lý, nơi mà mình tham gia.
Để được cập nhật vào cơ sở dữ liệu do cơ quan bảo hiểm xã hội quản lý.
Còn trên lĩnh vực du lịch, thêm một quy định mới cũng được áp dụng từ ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Theo Nghị định 45/2019 NDCP của Chính phủ quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực du lịch từ ngày 1 tháng 8 năm 2019.
Hành vi tranh giành, nài ép khách bị phạt từ 1 đến 3 triệu đồng.
phạt tiền từ mười triệu đến mười năm triệu đồng
Mười năm triệu đồng đối với hành vi không phối hợp với cơ quan, tổ chức cá nhân có liên quan trong việc cứu hộ, cứu nạn cho khách du lịch.
Phạt tiền từ 15 triệu đến 20 triệu đồng đối với hành vi không áp dụng biện pháp đảm bảo tính mạng, sức khỏe, tài sản của khách du lịch.
Ngoài hình thức xử phạt hành chính như cảnh cáo, phạt tiền, tùy theo tính chất, mức độ vi phạm, cá nhân, tổ chức có hành vi vi phạm còn có thể bị áp dụng một hoặc nhiều hình thức xử phạt bổ sung. Những ai